Thưa quý vị, thời gian qua nổi lên các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương.
Chiêu thức của các đối tượng là mạo danh giáo viên hoặc là nhân viên bệnh viện liên hệ trực tiếp với các bậc phụ huynh.
Báo tin về việc là học sinh, người nhà bị tai nạn đang phải nhập viện cấp cứu tại bệnh viện.
Sau đó thì các đối tượng yêu cầu phải chuyển tiền nhanh để đóng viện phí.
Và rất đáng tiếc là nhiều phụ huynh đã sập bẫy và chuyển tiền cho các đối tượng với số tiền lên đến cả trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang vào cuộc điều tra những vụ lừa đảo dạng như thế này.
Nhưng cũng từ đó thì lưu tâm đến một thực trạng là một vấn đề rất đáng được đặt ra một câu hỏi.
Vì sao các đối tượng có được thông tin cá nhân của phụ huynh, của học sinh mà lại chi tiết đến một cách khó tin như vậy?
Và vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ phân tích sâu hơn nội dung này.
Cùng với vị khách mời, tiến sĩ Thượng tá Lê Quang Toàn.
Phó trưởng khoa Cảnh sát điều tra Học viện Cảnh sát Nhân dân. Một phụ huynh có con học lớp 9, trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, khi có số điện thoại báo con bị ngã ở trường phải.
Rẫy cấp cứu, chấn thương nguy kịch, đã chuyển khoản 100 triệu đồng. Nhiều phụ huynh khác bị rơi vào bẫy, chuyển khoản từ 20 đến 50 triệu đồng, có trường hợp đã chuyển khoản 200 triệu đồng. Sau bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cũng lên tiếng cảnh báo về các trường hợp lừa đảo gọi điện chuyển tiền vì con đang cấp cứu.
Chỉ trong vòng 1 giờ, từ 15 đến 16 giờ ngày 6 tháng 3.
Khoa cấp cứu đã nhận liên tiếp cuộc gọi từ phụ huynh của ba học sinh đang học tại các trường phổ thông cơ sở quốc tế trên địa bàn thành phố.
Để xác nhận thông tin có phải con cháu của họ đang được cấp cứu tại đây hay không.
Tình trạng này cũng đã và đang lan ra ở các bệnh viện tư nhân.
Bệnh viện Đa khoa Nam Sài Gòn, quận 7, tp Hồ Chí Minh cho biết từ 9 h đến 15 h 30 phút ngày 6 tháng 3.
Tại bệnh viện có 4 trường.
Hợp đến tìm con vì nhận được thông tin con nhập viện cấp cứu.
Trong đó đã có phụ huynh chuyển 50 triệu đồng đến số tài khoản mạo danh.
Công an thành phố Hồ Chí Minh hiện đang vào cuộc điều tra và phát đi cảnh báo rộng rãi về thủ đoạn này. Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề chính sách của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa đồng chí, lừa đảo qua điện thoại thì rõ ràng không phải là một thủ đoạn mới. Tuy
Nhiên vẫn có rất nhiều phụ huynh sập bẫy, chuyển không chỉ là hàng chục triệu đồng mà còn là hàng trăm triệu đồng cho các đối tượng.
Đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn là đâu là nguyên nhân của việc vẫn có những nạn nhân sập bẫy ạ?
Chúng ta biết rằng là cái thủ đoạn lừa đảo qua điện thoại nó không phải thủ đoạn mới.
Cho nên từ trước nay nó đã xảy ra rất nhiều rồi.
Đối tượng có thể tìm rất nhiều lý do để gọi điện thoại để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Tuy nhiên là trong cái vụ việc này chúng ta thấy rằng là mặc dù nó không mới như vậy nhưng vẫn rất nhiều người sập bẫy.
Thì theo tôi thì qua vụ việc này có thể thấy nó có một số nguyên nhân sau đây.
Nguyên nhân thứ nhất là xuất phát từ chính cái thủ đoạn của đối tượng.
Tôi nói thủ đoạn này không mới nhưng với những người không biết thì nó có thể nói là rất tinh vi.
Cho nên là cái thủ đoạn này đối tượng đã đánh trúng vào cái điểm yếu của nạn nhân, đó là họ rất là lo lắng cho con.
Khi mà nghe thông tin con mình bị tai nạn như vậy thì sẽ khẩn trương tìm mọi cách để có thể hỗ trợ để cứu được con mình.
Và khi đó họ cũng vì là mất cảnh giác cho nên họ cũng không nhận ra được đấy là cái bẫy.
Và tin theo lời đối tượng.
Rồi là bị đối tượng dẫn dắt và chuyển tiền cho đối tượng.
Thì rõ ràng là cái thủ đoạn này nó khá là tinh vi.
Nó đánh đúng cái điểm yếu cho nên là họ không thể tránh được.
Yếu tố thứ hai chính là yếu tố từ những nạn nhân đó.
Thứ nhất là họ rõ ràng là họ rất là mất cảnh giác và nhẹ dạ cả tin.
Bởi vì khi nghe thông tin một người lạ gọi điện đến như vậy và sẵn sàng là chuyển tiền cho họ luôn.
Mà thậm chí chuyển số tiền hàng trăm triệu.
Thì đấy là một cái yếu tố mà tôi đánh giá là rất là chủ quan, mất cảnh giác.
Và cụ thể cái thủ đoạn mà lừa đảo qua gọi điện thoại nó có rất nhiều rồi.
các phương tiện thông tin đại chúng cũng nói rất nhiều rồi
Tuy nhiên là đối tượng này dùng thủ đoạn đó và họ không biết cho nên là họ vẫn dễ dàng sập bẫy đối tượng.
Và cái này có thể là do họ ít tìm hiểu thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và cũng ít cập nhật thông tin liên quan thủ đoạn của tội phạm.
Một yếu tố quan trọng nữa thứ ba theo tôi là chính là việc lộ lọt thông tin.
Bởi vì là ngoài cái thủ đoạn và cái sự nhẹ dạ cả tin.
Chúng ta thấy rằng cái sự lộ lọt thông tin của người dân Việt Nam hiện tại đang ở mức rất là đáng lo ngại.
Rất nhiều thông tin liên quan đến tên tuổi, địa chỉ, nghề nghiệp này, rồi là thông tin về con học trường nào, tên là gì, vân vân.
Đều bị lộ.
Và trong vụ việc này chúng ta thấy rằng là đối tượng nắm rất rõ thông tin về nạn nhân cũng như là những đứa con đó.
Cho nên là khi mà đối tượng gọi điện đến nói chính xác tên tuổi, địa chỉ rồi là lớp học của con thì họ nhanh chóng tin ngay và bị sập bẫy đối tượng.
Đấy là những lý do chính mà dẫn đến cái việc đối tượng thực hiện trót lọt hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng chí vừa chia sẻ về cái nguy cơ đã bị lộ lọt thông tin của các học sinh cũng như là các phụ huynh.
Điều này thì đã giúp cho các đối tượng có thể lợi dụng và từ đó thì thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Qua đây đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn cần phải rút ra những cái bài học kinh nghiệm như thế nào trong việc bảo mật thông tin từ chính nhà trường cũng như là các phụ huynh học sinh ạ?
Việc lộ lọt thông tin liên quan đến người dân ở Việt Nam thì rất là phổ biến.
Và nó có rất nhiều cái lý do có thể lộ lọt thông tin được.
Nhưng lý do tôi đánh giá lý do quan trọng nhất và phổ biến nhất chính là từ cá nhân của mỗi người khi mà cung cấp các thông tin của mình, đặc biệt là trên mạng xã hội.
Tôi thấy có rất nhiều người mà lên mạng rồi up các thông tin liên quan đến ảnh này, địa điểm này, cập nhật từng vị trí một, rồi là đến tên tuổi, địa chỉ của con cái, rồi đến số điện thoại của mình.
Thì các thông tin đó nhanh chóng bị các đối tượng có thể chiếm đoạt được và lợi dụng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra thì cũng có những cái thông tin khác có thể bị lộ lọt, ví dụ như là chúng ta thông qua các dịch vụ trên mạng, mua bán trên mạng xã hội này, rồi là các cái hội nhóm trên mạng xã hội cũng có thể là dẫn đến lộ lọt thông tin.
Rồi là kể cả các trường khi mà quản lý thông tin của các cháu cũng họ cũng có thông tin của hàng nghìn cháu.
Thì những thông tin này có thể vì một lý do khách quan hoặc chủ quan nào đó mà nó có thể lộ lọt được.
Thì từ những cái lý do đó theo tôi là cần chú ý một số vấn đề sau đây.
Thứ nhất là với mỗi cá nhân, đầu tiên là phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Tự có cái biện pháp để bảo đảm bí mật thông tin của mình.
Tránh gửi những loại giấy tờ quan trọng trên mạng xã hội hoặc là up những thông tin đó.
Rồi là cập nhật những thông tin liên quan đến tên tuổi của con, rồi trường học, vân vân.
Những thông tin đó cần phải hạn chế chia sẻ để tránh bị lộ lọt.
Thứ hai là các nhà trường khi mà quản lý dữ liệu lớn như vậy liên quan đến các cháu học sinh thì cũng phải có biện pháp bảo mật.
Từ các cái biện pháp bảo mật về kỹ thuật chẳng hạn, rồi là đến nâng cao ý thức cho các cán bộ trực tiếp thực hiện các công tác bảo mật.
Lưu trữ tài liệu để đảm bảo là không bị lộ lọt các thông tin đó.
Và ngoài ra thì theo tôi là trong thời gian tới các lực lượng chức năng cũng cần nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt là các loại tội phạm mua bán thông tin trên mạng xã hội hoặc là chiếm đoạt các thông tin tài khoản cá nhân, v.v.
Để tránh dẫn đến tình trạng này tiếp diễn và chúng ta có thể phòng ngừa loại tội phạm này.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.